Phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội có diện tích 1 km vuông với hơn 8.000 nhân khẩu, là phường trọng điểm về bảo vệ an ninh chính trị. Những năm qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường được giữ vững ổn định, không có tội phạm hoạt động manh động, hoạt động theo dạng xã hội đen, không có các vụ phạm tội về kinh tế, buôn lậu, gian lận thương mại. Phường Điện Biên này là phường rất điểm về mọi mặt, nhưng nổi bật cũng là trong đấy có địa bàn là sạch sẽ và vệ sinh môi trường, nên khách du lịch đặt chân đến đây và tới địa bàn.
Lực lượng công an phường Điện Biên dù chỉ với hơn 20 cán bộ chiến sĩ nhưng đã làm tốt công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản, làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, tham gia giữ gìn an ninh trật tự, chủ động phòng ngừa và tấn công trấn áp các loại tội phạm, góp phần giữ vững trật tự kỷ cương an toàn xã hội.
Tập trung quan tâm đến công tác giải quyết các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, giải quyết trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, vệ sinh môi trường.
Trong năm 2022, trên địa bàn phường thường xuyên diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng, nhiều ngày kỷ niệm lớn của đất nước.
Công an phường Điện Biên luôn đảm bảo an toàn các mục tiêu trọng điểm, đảm bảo an toàn cho các đoàn khách quốc tế.
Làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy.
Ủy ban Nhân dân phường xây dựng kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các đoàn đại biểu về dự hội nghị trung ương, các kỳ họp Quốc hội.
Để thực hiện tốt chủ trương này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị theo hướng dẫn của Bộ Công an.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã tích cực chỉ đạo triển khai thực hiện các nội dung trên.
Với sự quan tâm chỉ đạo xuyên suốt, quyết liệt từ Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và sự đồng thuận của cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Thực hiện các chỉ đạo của Bộ Công an, của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, Công an thành phố cũng như quận ủy, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Thì công an quận đã triển khai thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo này.
Cùng với sự vào cuộc của các ban ngành đoàn thể trong các cơ quan, đơn vị đóng trên địa bàn quận.
Nhất là nhân dân trên địa bàn phường đã phát huy được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong việc xây dựng công an phường Điện Biên điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Ban chỉ đạo xây dựng Công an phường Điện Biên điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đã đi vào hoạt động và chính thức phát huy phong trào với nhiều hoạt động thiết thực nhằm giúp đỡ lực lượng công an phường.
Mục đích cao nhất của việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Nhằm góp phần làm tốt hơn nữa công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Chúng tôi xác định là việc được lựa chọn xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu là một vinh dự.
Nhưng cũng là một cái trách nhiệm rất nặng nề.
Và trên cơ sở đó thì Đảng ủy phường cũng đã ban hành cái nghị quyết chuyên đề.
Để lãnh đạo việc xây dựng công an điển hình kiểu mẫu.
công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị

Văn minh đô thị đã nhận được sự ủng hộ tích cực tự nguyện từ nhân dân.
Và tham gia phối hợp cùng lực lượng công an phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Ủy ban Nhân dân phường Điện Biên và lực lượng công an đã tổ chức hội nghị.
Nhằm tăng cường kỷ cương và nếp sống văn minh đô thị.
Đảm bảo an ninh trật tự, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ có chiều sâu.
Thực chất trong các nhận thức, ý thức trách nhiệm của từng người dân.
Góp phần đưa phường Điện Biên ngày càng sáng, xanh, sạch, đẹp.
Tổ trật tự cũng thường xuyên phối kết hợp với 8 đồng chí cảnh sát khu vực.
Tuyên truyền cam kết đến từng hộ kinh doanh trên mặt phố.
Cũng tuyên truyền cho người dân để được sự ủng hộ của người dân.
Trong quá trình xây dựng phường Điện Biên điển hình kiểu mẫu.
Bên cạnh đó, Công an phường Điện Biên gắn với cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Góp phần giữ vững trật tự kỷ cương an toàn xã hội.
Song song với đó, Công an phường Điện Biên thực hiện cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Với mục tiêu 3 giảm: giảm số lần đi lại, giảm hồ sơ thủ tục, giảm thời gian trả kết quả.
Góp phần nâng cao hiệu quả cải cách hành chính, thay đổi lề lối phương thức làm việc.
Công tác khác, công tác đột xuất của đơn vị phường là phường A1 thì là đã tăng cường bảo vệ hai kỳ Quốc hội, hai kỳ Trung ương, ngoài ra còn tham gia bảo vệ các đoàn nguyên thủ quốc gia sang thăm Việt Nam. Các tiêu chí xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu được Công an phường Điện Biên.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả, tạo ra môi trường văn minh an toàn cho nhân dân.
Ở địa bàn cơ sở và xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ.

Phường Điện Biên tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương thực hiện hiệu quả hơn nữa.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có nhiều hoạt động nổi bật, có tính khả thi cao, hiệu quả thiết thực.
Các ngành, đoàn thể phường Điện Biên triển khai thực hiện các mô hình dân vận khéo.
Như mô hình phủ xanh gốc cây, tuyến phố văn minh đô thị của Hội Liên hiệp Phụ nữ phường.
Với các công trình thanh niên ngõ phố đèn hoa, góp phần xây dựng điểm kiểu mẫu về văn minh đô thị.
Tôi cũng đã phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ, Cựu chiến binh.
Thực hiện các phong trào vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với các phong trào thi đua khác nhằm tổ chức tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Thực hiện tốt công tác phòng chống cháy nổ, phòng ngừa cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản, trộm đột nhập.
Cũng như trộm cắp tài sản xe máy.
Ngoài ra, các đoàn thể cũng đã phối hợp với lực lượng chức năng duy trì các tuyến phố văn minh đô thị.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận.
Cùng với đó, cán bộ chiến sĩ công an phường Điện Biên luôn tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ của đề án 06.
Như làm sạch dữ liệu, đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống và khai thác các tiện ích từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ chiến sĩ cần phải có cái sự động viên khích lệ tinh thần và kiểm tra giám sát thường xuyên để đáp ứng được yêu cầu công việc.
Công an phường đã duy trì, tăng cường kiểm tra đôn đốc các cơ quan doanh nghiệp.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa cháy nổ, làm thiệt hại tài sản tập thể, tài sản của nhà nước.
Tổ chức rà soát thống kê, phân loại các vi phạm của biển hiệu theo từng nội dung.
Về diện tích, nội dung, vị trí, số lượng.
Từ đó, các tổ chức cá nhân, hộ kinh doanh mặt phố Nguyễn Thái Học.
Thực hiện tốt các tiêu chí xây dựng tuyến phố điểm về văn minh đô thị.
Bộ mặt đô thị đã có nhiều chuyển biến tích cực, công tác duy trì trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên các tuyến phố.
Đặc biệt là các tuyến phố chính không kinh doanh, lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Với sự vào cuộc sát sao quyết liệt, với những cách làm sáng tạo, Công an phường Điện Biên trở thành một trong những đơn vị vững mạnh.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ sâu sắc, toàn diện mọi mặt trên thực tiễn, trong đời sống công tác chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Chỉ huy công an phường đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo các lực lượng triển khai thực hiện có hiệu quả.
Toàn diện các mặt công tác công an, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường.
Chủ động phòng ngừa và tấn công trấn áp.
Loại tội phạm, thực hiện có hiệu quả các biện pháp về quản lý, nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong công tác.
Đây là một bước đi rất quan trọng trong quá trình thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sau một năm thực hiện thí điểm xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị cho thấy.
Đã có chuyển biến tốt về an ninh trật tự, tạo sự yên tâm tin tưởng trong nhân dân.
Cảnh quan đô thị đã trở nên văn minh hơn, công an phường Điện Biên cơ bản đã đạt 22.

Trước mắt đối với Tết Quý Mão.
Công an cũng.
Đã triển khai các tháng hành động cao điểm.
Chúng tôi cũng yêu cầu là về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội là phải tuyệt đối.
Thứ hai là tiếp tục phải duy trì công an là trong sạch vững mạnh để tiến tới là tinh nhuệ và hiện đại.
Thông qua việc xây dựng Công an phường Điện Biên là công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đã góp phần phát triển kinh tế xã hội, từng bước nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhân dân.
Điều này cho thấy.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đã phát huy những dấu ấn mới sau gần một năm thực hiện tại địa bàn cấp cơ sở.
Với quyết tâm cao của toàn lực lượng công an nhân dân và sự vào cuộc đồng thuận.
Ủng hộ của cả hệ thống chính trị.
Cùng toàn thể nhân dân.
Nghị quyết 12 sẽ được triển khai thực hiện hiệu quả.
Qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện về mọi mặt trong toàn ngành công an.
Đặc biệt là từ công an cấp cơ sở.
Chương trình Nghị quyết 12 đến đây là kết thúc.
Xin được gửi lời chúc mừng năm mới Quý Mão, an khang, thịnh vượng, thành công tới toàn thể quý vị và các bạn.